Theo thông báo mới nhất của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, kể từ ngày 10 tháng 2.
Ngành thuế thành phố sẽ chính thức triển khai áp dụng hệ thống dịch vụ thuế điện tử eTax.
Để thực hiện việc chuyển đổi dữ liệu sang hệ thống thuế điện tử e-tax.
Trong thời gian 3 ngày từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 2, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ngừng cung cấp.
Hệ thống dịch vụ kê khai thuế qua mạng và nộp thuế điện tử.
Đến ngày 10 tháng 2, hệ thống eTax sẽ chính thức hoạt động.
Với hệ thống eTax, người nộp thuế có thể tiếp cận và quản lý tất cả các dịch vụ thuế điện tử.
Trong một hệ thống duy nhất thay vì phải đăng nhập vào nhiều ứng dụng khác nhau như trước đây.
Ngoài ra, dịch vụ eTax còn giúp tra cứu các hồ sơ thuế đã gửi lên cơ quan thuế.
Các thông báo xử lý kết quả của các hồ sơ thuế, tra cứu thông tin nghĩa vụ thuế, số thuế phải nộp.